Liên quan đến vụ bé gái bị sát hại trên núi ở An Giang, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Phước Tân, sinh năm 1982, trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, về các hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi và giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 3 tháng 11, tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái anh Đăng sinh năm 2009.
Vào chiều ngày năm tháng mười một, Tân nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho cháu học online.
Đến khoảng 14 h ngày sáu tháng 11, sau khi nhậu, Tân điều khiển xe mô tô chở cháu bé về nhà Tân ở trên núi Cấm, thuộc xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Tại đây Tân đã quan hệ tình dục với cháu bé.
Vào sáng hôm sau ngày 7 tháng 11, Tân chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên, rồi dẫn lên núi giết chết.
Sau khi gây án, Tân điều khiển xe về đến khu vực phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân quanh co không thừa nhận.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ đấu tranh, đến sáng ngày 8 tháng 11, Tân đã thừa nhận và chỉ nơi Tân thực hiện hành vi giết cháu bé.
Được biết, Tân từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm.
Ngày 1 tháng 9 năm 2020, Tân chấp hành án xong trở về địa phương thì tiếp tục tái phạm.